Quý vị thân mến, đợt không khí lạnh mới vào sáng ngày hôm nay đã bao trùm toàn miền Bắc.
Nhiệt độ giảm rõ rệt ngày và đêm từ 14 cho đến 23 độ C, nhưng trời tạnh ráo.
Không khí lạnh này cũng ảnh hưởng đến khu vực Bắc miền Trung.
Nhờ khối không khí lạnh khô này mà mưa ở đây cũng giảm.
Trái lại, Nam Bộ hôm nay vẫn còn mưa, kèm theo cảnh báo rông lốc, gió giật mạnh.
Trong thời điểm thời tiết thay đổi thì chúng ta cần phải quan tâm đến sức khỏe của người già và trẻ nhỏ.
Bởi cơ thể ở hai lứa tuổi này thường là nhạy cảm và dễ ốm khi tiết trời lạnh.
Cần lưu ý là giữ ấm cho cơ thể, giữ ấm cho đường hô hấp, không nên uống nước lạnh.
Xúc miệng bằng nước muối ấm thường xuyên mỗi sáng tối cũng là một cách hiệu quả để giữ cho đường hô hấp được khỏe mạnh trong mùa đông.
Vừa rồi là lời chào ngày mới kèm theo lưu ý nhỏ về tình hình thời tiết.
Bằng nhiệt độ chi tiết hơn cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ là những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng.